Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang ba thuyền công suất lớn đang bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Khoảng 1 giờ 30 phút sáng nay, trong khi tàu tuần tra trên sông Đồng Nai đoạn qua phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện hàng chục đối tượng trên ba thuyền đang bơm hút vận chuyển cát trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng công an ghi nhận hàng chục mét khối cát đã được bơm lên ba thuyền.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận hàng đêm đều tiến hành bơm hút cát từ lòng sông lên hai thuyền loại vừa.
Sau đó đưa lên thuyền lớn để bán cho các bãi cát ven sông.